Ra chiến trường thì đó là chúng ta rõ địch và ta, nhưng vào một đại dịch, dịch bệnh thì là kẻ thù của chúng ta là vô hình, chúng ta không biết kẻ thù chúng ta là ai, chúng ta không sờ nắn được.
Vì vậy là đối với người thầy thuốc khi mà ở trong tâm dịch, họ chỉ có vũ khí của họ là trí tuệ, là những máy móc và đôi bàn tay.
Nhưng mà và cái người mà họ phải chiến đấu để giành giật lại sự sống ở bệnh nhân, đó là chiến đấu lại những cái kẻ thù vô hình đó, thì họ đã phải đối mặt với những cái áp lực, tôi nghĩ là áp lực rất nặng nề.
Trong khi đó như các chúng ta đều biết đó là cái cơ sở vật chất, điều kiện tại thời điểm đó là rất khó khăn, đều thiếu thốn.
Có những các bác sĩ, có những thầy thuốc mà kể chúng ta phải tiết kiệm từng cái bộ.
Đồ phòng hộ cá nhân. Từng họ có khi là việc đóng bỉm là có đấy.
Có những bác sĩ là cả cả nam và nữ đều đóng bỉm, thì vì là nếu mà mỗi lần một ra ngoài là chúng ta phải tháo bỏ cái bộ phòng hộ cá nhân đấy ra để mặc bộ khác.
Mà tại thời điểm đó rất hiếm, rất khó.
Mặc dù chúng ta ở ngoài Bắc và Bộ Y tế và Chính phủ luôn luôn quan tâm, nhưng mà do điều kiện dịch dã, do điều kiện.
Phong tỏa thời điểm đó nên là xảy ra cái việc là thiếu cục bộ về trang thiết bị y tế và phòng hộ cá nhân thôi.
Trong cái thời điểm khó khăn thiếu thốn như vậy thì thầy thuốc của chúng ta việc là phải chữa bệnh cứu người thì cũng vẫn đảm bảo làm sao mà để tự bảo vệ bản thân.
Nếu mà người thầy thuốc mà gục ngã, nhiễm bệnh rồi trở thành F0 thì lúc đấy lực lượng là rất.

Chính vì thế vậy mà anh em.
Thầy thuốc cũng là phải đóng bỉm này, thời gian làm việc gấp đôi, gấp ba, nhiều người phải làm thay những đồng nghiệp khác vì những điều kiện khác nhau phải làm thay.
Có người đã nói với tôi họ mặc cái bộ đồ phòng hộ cấp bảo hộ cá nhân cấp 4 đấy trong 10 tiếng đồng hồ. 10 tiếng tức là chúng ta tính từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối mới ra ngoài, ăn uống chỉ là bằng sông và bằng nước rất nhỏ gọn thôi, để ở trong đó, ở trong khu điều trị hàng trăm giường bệnh như vậy.

Nói hết được bằng lời trong cái cuộc đại dịch là chúng ta đã trải qua là làn sóng dịch lần thứ tư vừa qua.
Tôi nghĩ là để mà nói về cái sự vất vả của các y bác sĩ thì thực sự là một trong trong một cái thời gian ngắn.
Chúng ta không thể nào kể hết được cái sự vất vả của bác sĩ.
Theo tôi thì tôi chỉ có thể mà đánh giá bằng hai từ, đó là vĩ đại.
Các bác sĩ chúng ta quá vĩ đại, đúng không ạ? Tôi.
Bản thân tôi đã chứng kiến rất là nhiều người mẹ phải xa con của mình để đi chống dịch.
Bản thân họ khi nhắc đến con của mình, họ thực sự họ òa khóc.
Mình lúc đó rất là xúc động.
Hay là hình ảnh như các cái bạn sinh viên ngành y, các bạn rất trẻ tuổi 18 đôi mươi thôi.
Thế nhưng đã lên đường xung phong về tâm dịch.
Vào cái thời điểm tại khi mà tôi có mặt tại Bắc Giang đó, lúc đó là mùa hè nóng đỉnh điểm.
Nhiệt độ đến 40 độ C.
Vì vậy khi mà các bạn sinh viên phải mặc trên mình bộ đồ bảo hộ mà phải đi lấy mẫu ngoài trời.
Thực sự nó rất là nóng, nhiều bạn nó phải ngất đi.
Thế nhưng mà tuy nhiên mà không có bạn nào lùi bước cả.
Thực sự khi nhìn ảnh đó thì tôi rất là cảm phục.
Các y bác sĩ của chúng ta.
Quay trở lại với cái câu chuyện của những người làm báo.
Thì không biết là một ngày làm việc trong tâm dịch của những người làm báo diễn ra như thế nào?
Với chị Diễm Hằng thì sao ạ?
Công việc của chị trong tâm dịch của chị thì diễn ra như nào ạ?
Dạ vâng, công việc ở trong tâm dịch thì sẽ khối lượng công việc sẽ lớn hơn rất nhiều so với những ngày thường.
Có nghĩa là từ sáng sớm chúng tôi đã phải dậy để đi làm và xuyên suốt trong cả một ngày.
Và đến đêm về là sẽ là khoảng thời gian để tranh thủ viết bài.
Vâng, có rất nhiều hôm thì tôi với sức là con gái nên là cũng không chỉ thể chịu được những cái áp lực mà công việc trong tâm dịch mang đến cho mình.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng những cái khó khăn đó thì mình có thể khắc phục được.
Nó vẫn không nhằm nhò gì so với những cái khó khăn của các y bác sĩ phải gánh.
Một ngày làm việc của tôi tại trong tâm dịch thì nó xuất phát từ sáng sớm.
Thì tôi sẽ đi theo các đoàn công tác.
Rồi đến những cái khu điều trị bệnh nhân.
Thì sau đó thì mình sẽ lăn lộn ở trong những cái khu điều trị đấy để tìm ra được những cái góc cạnh.
Và để truyền tải những cái thông điệp đến cho độc giả bên ngoài có thể nắm bắt được những cái thông tin ở trong tâm dịch như thế nào.
Và đúng là đây là khoảng thời gian mà tôi có thể tạo ra được rất nhiều tác phẩm.
Mà tôi nghĩ là để đời cho mình và mãi mãi về sau sẽ không bao giờ có thể lặp lại được lần thứ hai.
Là một người cũng trực tiếp tác nghiệp tâm dịch thì tôi nghĩ là một người phóng viên.
Nhà báo khi mà đi vào trong vùng dịch thế thực sự cũng rất là vất vả.
Khi mà chúng ta chỉ có thời gian ban ngày này.
Ban ngày thì chúng ta là phải đi vào các khu điều trị.
Chúng ta chỉ có thể dành thời gian ban đêm, tranh thủ ban đêm để có thể mà viết bài hay là dựng kịch bản.
Viết kịch bản thì viết được cái tác phẩm của mình.
Thế không biết anh Văn Anh đã trải qua những cái đêm mà không ngủ để có thể hoàn thành công việc trong tâm dịch chưa ạ?
Chúng ta làm báo trong thời kỳ là.
Áp lực thông tin phải luôn luôn.
Của tòa soạn và trách nhiệm đối với công việc.
Luôn đặt ra cho mỗi người làm báo.
Tại được sống làm việc.
Trong thời khắc lịch sử như vậy.
Công việc của chúng tôi là cũng mở mắt ra.
Là nghĩ hôm nay chúng ta làm gì.
Chạy theo sự kiện, viết bài sự kiện.
Và có những bài sâu.
Có những bài không phải là bài phản ánh.
Mà là những bài sâu hơn.
Thì chúng ta buộc phải cắt đê.
Có những đêm là.
Thước là phải đến 30.

Chỉ đi làm về thì ăn cơm thì rất muộn.
Lên phòng thì nghỉ ngơi chỉ ít phút thôi.
Và cũng thế, thức đêm.
Và sáng sau là 5:30 là có tự đặt chuông.
Để dạy rồi.
Tôi nhớ là cái buổi sáng hôm tại Bình Dương.
Khi đó Thủ tướng có lịch công tác về Bình Dương.
Tôi nhớ đó là buổi tối hôm trước là chúng tôi đã ghi nhận lại.
Cái hoạt động của công tác ngành y tế.
Tại thời chuẩn bị thời điểm đó.
Bình Dương đang thiết lập các trạm y tế lưu động.
Cả ngày chúng tôi đi chạy theo các sự kiện, đi kiểm tra.
Việc thiết lập trạm y tế lưu động.
Đến đêm muộn về rồi còn ngồi họp lại với tỉnh.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh để chuẩn bị cho công tác buổi ngày hôm sau.
Thủ tướng Phạm Minh Chính về làm việc tại Bình Dương.
Sau đó tôi về, đêm đó tôi về tôi viết bài đến 3-4 giờ sáng.
Và sáng sau thì lịch của Thủ tướng là 6:30 là có mặt tại Bình Dương làm việc rồi.
Như vậy chỉ có khoảng hơn 1 tiếng rưỡi để chợp mắt và ăn.
Và sáng sau là 6 giờ là phải nhao ra xe để đi theo đoàn của thủ tướng rồi.
Nhưng mà cũng qua đó để thấy rằng là.
Cái áp lực của người làm báo so với như đúng như chị Hằng.
Diễm Hồng mà nói là chưa là gì so với người thuốc.
Chúng tôi cảm thấy hạnh phúc được ở trong thời điểm đó.
Còn mọi áp lực, mọi khó khăn vất vả chỉ là những chuyện rất nhỏ.
Mà chúng ta phải cố gắng vượt qua.
Tức là khi mà mình chứng kiến được những cái sự vất vả của y bác sĩ.
Thì bản thân mình lúc đó chỉ mong muốn làm sao mà có thể đưa được cái hình ảnh đó.
Nhân cho người dân được biết được những cái sự vất vả đó, đúng không ạ?
Bản thân tôi thì tức là trong một suốt một cái thời gian dài.
Tức là mình theo một cái guồng quay công việc.
Một đêm mình chỉ có ngủ được mấy tiếng thôi.
Và gần như là mình cũng đồng hành với bác sĩ.
Là gần lúc đó, thời điểm đó.
Trong đó mình không biết đến ngày tháng như thế nào nữa, đúng không chị Nhâm Hằng?
Tức là hôm nay hỏi nay là thứ mấy.
Thực sự lúc đó mình không biết.
Cái khái niệm thời gian sẽ không còn đối với chúng ta.
đúng rồi tức là nói chính xác là mình không còn khái niệm về thời gian nữa
Tức là mình thứ hai thì mình cũng làm việc như vậy.
Hay là thứ bảy chủ nhật, tất cả mình đều làm một công việc giống nhau như vậy.
Mình không còn khái niệm thời gian nữa, đúng không ạ?
Không biết là chị Diễm Hằng thì.
Đối với một phóng viên tác nghiệp tâm dịch thì.
Theo chị thì cái khó khăn lớn nhất của công việc là gì?
Đối với tôi thì là một người phóng viên.
Thì tất cả những khó khăn mình gặp phải.
Đều phải có những cái phương án, kế hoạch.
Để khắc phục những cái khó khăn đó.
Với tôi thì trong quá trình tác nghiệp.
Thì rất may mắn là được lãnh đạo báo.
Đồng nghiệp rồi là các y bác sĩ.
Phối hợp rồi hỗ trợ cho mình rất là nhiều, ủng hộ đằng sau.
Thời điểm mà tôi công tác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì khó khăn trong quá trình tác nghiệp rất là nhiều.
Vì mình mặc những cái bộ đồ bảo hộ.
Rồi sau đó là những cái máy móc dụng cụ thì phải bọc kín.
Điều đó rất khó khăn vì là.
cái sản phẩm của mình rất là khó khăn
Có thể bị hỏng.
Mà những cái sản phẩm của mình làm ra.
Mà nó không đạt được một cái chất lượng tốt nhất.
Để gửi đến độc giả thì đấy là một điều.
Đối với những phóng viên như tôi thì cảm thấy nó chưa được hài lòng.
Đấy là một trong những khó khăn.
Và hơn nữa thì thời điểm mà tôi công tác tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đi lại, việc đi lại cũng gặp nhiều cản trở.
Vì là thành phố gần như là phong tỏa hết tất cả mọi nơi.
Cái việc tác nghiệp của phóng viên cũng rất khó khăn.
Gần như là mình chỉ có thể đi theo các đoàn công tác.
Xin đi theo các đoàn công tác để được đi vào.
Những cái khu điều trị rồi là các bệnh viện.
Và tác nghiệp ở trong đó.
Và tôi nghĩ rằng là trong quá trình tác nghiệp.
Thì mình muốn đưa đến cho độc giả.
Được những cái thông tin hay nhất, trọn vẹn nhất.
Thì đó mới là cái thành công của làm báo.
Vâng, có thể nói là mặc dù trong bất cứ hoàn cảnh.
Khó khăn nào đi nữa thì các cái nhà báo, phóng viên chúng ta.
Cũng sẽ đều tìm ra được cách để có thể khắc phục.
Để có thể truyền tải khán giả được những thông tin.
Mà kịp thời nhất, chính xác nhất.
Về dịch bệnh Covid 19.
Thì anh Anh Văn tôi nhớ là.
Anh Văn cũng có một cái kỷ niệm rất đáng nhớ.
Đó là đón Tết tại tâm dịch.
Đó là Hải Dương, đúng không ạ?
Thế thì anh có thể chia sẻ với khán giả.
Về cái kỷ niệm về cái lần đón Tết đáng nhớ đó không ạ?
Vâng, trong những thời điểm chúng ta đang đón xuân.
Năm mới Nhâm Dần 2000.
Tôi lại nhớ lại cái năm ngoái.
Cũng thời điểm này, tôi cùng nhóm phóng viên.
Của báo Sức Khỏe Đời Sống.
Được đón một cái Tết lần đầu tiên.
Đón một cái Tết xa nhà.
Tại vùng dịch.
Đó là một trong những kỷ niệm.
Của cuộc đời làm báo.
Thật sự là trước khi đi.
Là không chuẩn bị tâm lý.
Ở lại và ăn Tết xa nhà đâu.
Cũng chỉ nghĩ là đến cùng lắm.
Là đến ngày 30 là được về.
Nhưng mà tại thời điểm đó.
Dịch tại Hải Dương.
Khi đó cũng vẫn còn căng thẳng.
Bộn bề công việc.
Những thầy thuốc vẫn đang rất nhiều công việc.
Đoàn công tác của Bộ.
Y tế vẫn còn chạy đôn chạy đáo khắp nơi.
Đi đến từng xã.
Đi đến từng kiểm tra.
Từng chiếc giường.
Một của các bệnh viện.
Của khu điều trị.
Cho bệnh nhân.
Nên là chúng tôi cảm thấy rằng.
Không nỡ để xin phép.
Lãnh đạo đoàn để về Hà Nội.
Và chúng tôi tình nguyện ở lại.
Một cảm giác không bao giờ quên.
Chúng ta là phải làm việc suốt.
Đã xác định đi.
Đi chống dịch mà, nên là chúng tôi là.
Như anh vừa nói đó là.
Không biết ngày nào.
Cứ miệt mài làm việc thế thôi.
Đến nỗi là cũng mọi người hôm nay bảo.
đếm hôm nay là hai mươi chín ba mươi
29 này, 30 này. Đấy là 30.
Anh em trong đoàn mới hỏi lại.
Lãnh đạo đoàn là hôm nay có chương trình gì không?
Nhưng mà lãnh đạo đoàn bảo chưa thể biết được.
Công việc vẫn là phải ưu tiên hàng đầu.
Thế tôi nhớ là.
Hôm đó tôi cùng với anh Trung Sơn.
Chị Kim Dung buổi sáng.
Còn đi quay ở Bệnh viện Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Rồi đến tối về tối 30.
Chỉ ăn cơm nhẹ thôi.
Và đến tối đó mới được thông báo rằng là.
Chúng ta phải có một cái thực hiện một cái phóng sự.
Của người bệnh covid 19.
Chuẩn bị bước sang đón giao thừa như thế nào. Tức là.
Anh Trung Sơn, chị Kim Dung còn lạ lộn.

Người bệnh và bác sĩ chuẩn bị cho mâm cỗ đón giao thừa.

Cuộc làm việc buổi sát giờ giao thừa.

Giao thừa được mời lên một khu gọi là.
rồi chúng tôi được mời lên một khu vùng xanh

Để giao ban của các thầy thuốc.
hôm đó chúng tôi được nối điểm cầu
Chúng tôi được nối điểm cầu.
với tất cả các điểm
Với tất cả các điểm điều trị bệnh nhân Covid 19 trên toàn quốc.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long của chúng ta trực tiếp chúc Tết.
Tại điểm cầu của Bệnh viện Nhiệt đới cơ sở 2 bên Đông Anh.
Một cảm giác bây giờ vẫn cảm giác như là bồi hồi xúc động.
Không thể quên được cái cảm giác đấy.
Hôm đấy là Bộ trưởng hỏi thăm là các điểm cầu.
Nơi điều trị các bệnh nhân Covid, thông báo tình hình bệnh nhân của chúng tôi.
Tại thời điểm như này.
Như thế nào.
Rồi anh em đón Tết ra sao.
Chuẩn bị ra như thế nào.
Mâm cỗ giao thừa.
Bữa cơm tất niên như thế nào.
Mọi người ngồi nói chuyện.
Không phải là buổi giao ban nữa.
Mà nó buổi trao đổi tâm tình.
Không có khoảng cách giữa người bộ trưởng và nhân viên y tế nữa.
Đó là như là một buổi là.
Người trong gia đình.
Thế là anh em bác sĩ.
Thì ở trong khu điều trị.
Ở khắp nơi các địa phương vẫn đang phải trực Tết.
Bộ trưởng thì cũng đang đến tại một cơ sở y tế.
Ngồi chúc Tết của chúng tôi.
Tại điểm cầu.
Hải Dương.
Cũng ngồi lại quây quần lại với nhau.
Khoảng cách về địa lý dường như không còn.
Lúc đó là chỉ có một cái.
Cảm giác như những người nhà với nhau.
Rồi sau đó.
Bộ trưởng chúc Tết.
Chúng tôi được hát bài Hát Như Có.
Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.
Truyền lửa cho chúng tôi là.
Chúng ta sẽ chiến thắng.
Chúng ta cái chiến thắng dịch là gần đến đây rồi.
Một cảm giác bồi hồi xúc động.
Và trong suốt những ngày Tết.
Anh em chúng tôi cũng chỉ được nghỉ.
Ngày sáng mùng 1.
Lãnh đạo đoàn.
Sau buổi chúc Tết của.
Bộ trưởng với các điểm cầu.
Các điểm chữa bệnh.
Đến quá muộn.
Lãnh đạo đoàn cho phép anh em có thể được nghỉ.
Lần đầu tiên trong cuộc làm việc.
Đi chống dịch Covid 19.
Mà chúng tôi được ngủ nướng.
Đó là ngủ nướng sáng mùng 1 Tết.
Mọi lần là chúng như là chúng ta phải 5 giờ.

Để chuẩn bị cho công việc rồi.
Nhưng mà riêng sáng mùng 1.
Lãnh đạo đoàn cho phép các phóng viên.
Và cho.
Cả đoàn công tác được ngủ nướng thêm đến 9 giờ.
Một chương trình làm việc mới.
Đi thăm chúc Tết, ghi nhận lại cái.
Ngày đầu xuân năm mới.
Như thế nào. Nói.
Nói kể lại.
Để nói rằng là.
Trong khi chúng ta đang ngồi.
Được nói chuyện với nhau ở đây.
Thì vẫn còn rất nhiều các thầy thuốc của chúng ta.
Vẫn miệt mài trong các buồng bệnh.
Miệt mài trên các giường bệnh.
Đối phó và chiến đấu để giành giật lại.
Chúng ta cảm thấy hạnh phúc.
Và chúng ta cũng cảm thấy là đồng cảm.
Cực kỳ chia sẻ với những người thầy thuốc.
Hiện nay vẫn đang còn ở trong các khu điều trị.
Vâng, quả thật đó sẽ là một cái Tết.
Cực kỳ đáng nhớ đó anh Văn.
Trong suốt cuộc đời của mình, đúng không ạ?
Mặc dù là đến cái thời điểm bây giờ.
Khi mà chúng ta nhớ lại những cái hồi ức.
Về những lần đi chống dịch ấy.
Tôi nghĩ đó là một cái điều may mắn.
Tôi nghĩ đó là điều may mắn. Vinh dự.
Một điều vinh dự.
Và may mắn khi mà chúng ta được.
Trực tiếp có mặt tâm dịch, được chứng kiến Vâng. Cống hiến ạ. Sống trong thời khắc lịch sử như vậy.
Tôi nghĩ là tất cả các cuộc chiến chống dịch.
Đều là những cuộc chiến lịch sử.
Bản thân người làm báo chúng ta lại được trực tiếp.
Có mặt trong những cái khoảnh khắc lịch sử đó.
Mà chính chúng ta lại là những người mà.
Ghi lại những khoảnh khắc lịch sử.
Thì đó là một điều vinh dự rất lớn, đúng không ạ?
Thực sự tôi cũng rất là hiểu cái cảm giác của anh.
Tức là mình đang ở một nơi.
Nơi đất khách quê người.
Nó chính xác đất khách quê người đúng không ạ?
Tức là cách gia đình của mình hàng nghìn cây số.
Khi mà ở cái thời điểm đó thì mình chỉ cần.
Gặp được một người quen của mình thôi.
Chưa nói là người nhà.
Thì lúc đó cảm giác người quen.
Cũng thành người nhà hết.
Thật sự rất là mừng đúng không ạ?
Bản thân tôi thì.
trong cái lần ta kịp ở thành phố hồ chí minh
Có một kỷ niệm rất là đáng nhớ.
Đó chính là.
Do mình thức đêm nhiều quá.
Thế là có một hôm về thức đêm nhiều quá.
Khối lượng công việc quá nhiều mà.
Mình phải thức đêm nhiều, làm việc nhiều.
Một hôm tôi bị sốt. Thực ra.
Lúc đó là tôi bị sốt.
Tôi vẫn nhớ là 11 giờ đêm. 11.
mười một h đêm bắt đầu sốt
Thì thực sự đó là mình rất là sợ.
Mình sợ bị Covid-19 mà.
Từ cái thời điểm đó thì.
Dịch tại thành phố Hồ Chí Minh nó rất là kinh khủng, mà mình suốt ngày.
Trong các khu điều trị như thế thì Cũng sợ bị lây nhiễm.
Mình có cái nguy cơ lây nhiễm rất là cao.
Mình bị sốt thì mới sợ.
Tức là mỗi mình mình ở trong phòng.
Và mình phải tự theo dõi.
Theo dõi và lấy mẫu xét nghiệm.
Thì cũng rất là may.
Sau đó thì kết quả là âm tính.
Tuy nhiên thì trong cái lúc mà.
Cái lúc mà mình cứ cảm giác là.
Mình bị nhiễm rồi.
cái khoảnh khắc nó trong đầu mình lúc đó
Thì mình chỉ nghĩ gia đình của mình thôi.
Thực sự lúc đó có một cái khoảnh khắc.
Thực sự bản thân tôi rất là muốn về gia đình mình.
Thực sự mình rất là nhớ nhà.
Đúng không ạ? Lúc đó là muốn về gia đình.
Lúc đó muốn về lắm rồi, lúc đó muốn về vợ.
Thực sự muốn về vợ lắm rồi.
Thì không biết là chị Diễm Hằng sao ạ?
Bản thân chị thì tác nghiệp tại Hồ Chí Minh.
Thì chị đã có khoảnh khắc nào?
Chị muốn về gia đình như thế chưa ạ?
Thời điểm đi công tác tại tâm dịch.
Thì có rất nhiều lần tôi cảm thấy yếu lòng.
Tuy nhiên thì mình phải gạt cái sự yếu lòng.
Sang một bên ngay lập tức.
Để mình có thể tập trung vào công việc.
Và phát huy được hết cái tinh thần của mình tốt hơn.
Tôi vẫn còn nhớ là.
Có những cái hôm mà áp lực công việc nhiều quá.
Rồi cả ngày đi.
Thời gian nghỉ không có.
Ăn uống cũng không được nhiều.
Mình khi mà về một mình ở trong phòng.
Thì bắt đầu cảm xúc nó ùa về.
Tự nhiên nước mắt cứ chảy ra.
Rằng mình đang phải gánh với khối lượng công việc quá lớn như thế.
Rồi không biết là ngày mai sẽ như thế nào.
Rồi cái nguy cơ mà bị lây lan bất cứ khi nào cũng có thể xảy đến.
Nhưng mà tôi rất may mắn.
Khi mà được tất cả mọi người động viên.
Hàng ngày vẫn có người nhắn tin hỏi thăm.
Chia sẻ cho mình được những cái nỗi vất vả khó khăn đấy.
Thì đấy là một trong những cái điều may mắn mà.
Tôi có được trong cái thời điểm công tác tại tâm dịch.
Rồi là khi mà tôi.
Đi vào những cái khu điều trị.
Rồi chứng kiến những cái cảnh bệnh nhân mà.
Phải cấp cứu.
Rồi họ ra đi thì.
Đấy cũng là một trong những cái mà khiến tôi phải suy nghĩ.
Vì cuộc sống này.
Cái ranh giới giữa sự sống và cái chết nó rất là mong manh.
Và mình phải đảm bảo rằng là.
Phải giữ sức khỏe tốt.
Và phải công tác tốt để cho ra được những tác phẩm và gửi về cho độc giả.
Bên cạnh đó thì trong những cái lần đi vào.
Những cái khu điều trị mà chứng kiến cái cảnh bệnh nhân.
Phải cấp cứu rồi là qua đời.
Thì đấy là một trong những cái điều mà khiến tôi khá là nản chí.
Vì bản thân mình nghĩ rằng mình cũng có thể bị bệnh lây nhiễm bất cứ khi nào.
Vì vậy mà đối với tôi cũng như là các đồng nghiệp.
Thì khi mà vào trong tâm dịch.
Phải cố gắng hơn rất rất rất nhiều.
Và nỗ lực để đưa ra được những tác phẩm báo chí hay nhất gửi tới độc giả.
Và tôi nghĩ là anh em phóng viên thì đi vào tâm dịch đã rất vất vả rồi.
Tức là chị em mà vào trong đấy thực sự là có rất là nhiều cảm xúc, đúng không anh Văn? Phấn khởi hơn, đúng ạ. Tức là.
Phụ nữ thì hay yếu lòng mà.
Tuy nhiên thì chị Diễm Hằng vẫn đã vượt qua được những khó khăn thử thách.
Và để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, đúng không ạ?
Bước sang năm 2022 thì mặc dù dịch bệnh đến nay đã cơ bản kiểm soát.
Tuy nhiên thì vẫn còn diễn biến rất là phức tạp.
Chính vì vậy thì ngay như bây giờ khi chúng ta đang ngồi đây.
Thì ngoài kia vẫn còn đang rất nhiều các y bác sĩ, các cái lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Vẫn phải đang miệt mài với công việc để điều trị cho các bệnh nhân covid 19.
Họ thì thực sự là không có cái Tết được ở bên gia đình.
Chính vì vậy thì bước sang năm 2022.
Thì nếu mà được nhận nhiệm vụ đi vào tâm dịch một lần nữa.
Thì không biết là anh Ánh Văn và chị Diễm Hằng có sẵn sàng nhận nhiệm vụ này không ạ?
Dạ vâng, đối với tôi thì nhiệm vụ mà cơ quan đề ra.
Tôi sẽ vẫn tiếp tục cống hiến hết mình.
Sự nghiệp làm báo của mình.
Với một cái tinh thần là nỗ lực hết mình và dũng cảm.
Để tạo ra được những tác phẩm báo chí hay gửi tới độc giả.
Tôi hy vọng rằng là trong năm 2022 thì tình hình dịch bệnh có thể ổn định.
Và đời sống xã hội sẽ quay trở lại bình thường như xưa.
Vâng, thế còn anh Văn thì sao ạ?
Bây giờ anh có sẵn sàng nhận nhiệm vụ một lần nữa không ạ?
Chúng ta đang sống chung an toàn với dịch Covid-19.
Nếu cơ quan tòa soạn mà phân công.
Mặc dù các bạn trẻ hay đùa với tôi là U50 rồi.
Nhưng tôi vẫn sẵn sàng.
Sẵn sàng cùng với kinh nghiệm của mình.
Cùng với năng lực của mình.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu tòa soạn cần.
Tôi nghĩ đó là ngoài trách nhiệm làm báo.
Thì đó cũng là một cái niềm vinh dự.
một niềm vinh quang để làm báo cho chúng ta đúng không ạ
Thế thì nhân dịp đầu xuân năm mới 2022.
Thì anh Anh Văn và chị Diễm Hằng có một cái lời chúc nào muốn gửi đến khán giả?
Những cái người làm báo và các y.

Đang còn ở ngoài kia miệt mài chống dịch không ạ?
Bước sang năm mới 2022.
Chúng tôi xin gửi tới các thầy thuốc.
Những người đồng nghiệp của chúng tôi.
Lời chúc sức khỏe, gặp nhiều may mắn, vạn sự bình an.
Chúc bạn đọc báo Sức khỏe Đời sống.
Một năm vạn sự như ý.
Dồi dào sức khỏe.
Và tiếp tục đồng hành cùng với chúng tôi.
Những người làm báo sức khỏe đời sống.
Trên những chặng đường tiếp theo.
nhân dịp đầu xuân năm mới năm hai nghìn hai mươi bốn
Kính chúc quý vị và các bạn có một năm.
Dồi dào sức khỏe.
Vạn sự như ý.
Và mọi điều đều may mắn thành công.
Chúc các y bác sĩ tuyến đầu chống dịch.
Vững đôi chân.
Và cống hiến cho xã hội.
hy vọng rằng năm hai nghìn hai mươi hai
Dịch bệnh Covid-19 sẽ đi qua.
Và chúng ta sẽ trở lại với xã hội bình thường.
Kinh tế sẽ phát triển.
Và mọi điều sẽ được vui vẻ tốt đẹp như xưa.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua những câu chuyện mà chúng ta vừa mới chia sẻ.
Thì có thể thấy.
Dù trong bất kỳ thời điểm nào, hoàn cảnh nào.
Thì những người làm báo vẫn.
Sẵn sàng dấn thân.
Để đồng hành cùng những thăng trầm của đất nước.
Họ không ngại khó, ngại khổ.
Thậm chí là nguy hiểm.
Để có thể đưa đến cho khán giả những góc nhìn toàn diện nhất.
Họ là những chiến sĩ.
Trên mặt trận tư tưởng, mặt trận thông tin.
Đấu tranh chống lại.
Những luận điệu xuyên tạc của kẻ thù.
Bảo vệ thế trận lòng tin.
Niềm tin của nhân dân vào Đảng và Nhà nước.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn nhà báo Anh Văn.
Và chị Diễm Hằng đã tham gia chương trình hôm nay.
Xin được chúc anh Anh Văn.
Và chị Dũng Hằng cùng các phóng viên nhà báo.
Những người đồng nghiệp của tôi.
Sẽ luôn tràn đầy nhiệt huyết, vững ngòi bút.
Để có thể mang đến cho khán giả.
Những cái tác phẩm ý nghĩa hơn nữa.
Xin được chúc quý vị khán giả sẽ có một năm mới.
Bình an, hạnh phúc.
Nhiều niềm vui và thành công.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp theo.